Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay cả miền Bắc không nơi nào có mưa.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở khu vực vùng núi phía Bắc giao động trong khoảng từ 21 cho đến 22 độ.
Còn ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ sẽ ở ngưỡng từ 23 đến 25 độ.
Sang ngày mai, vùng áp thấp nóng phía Tây tiếp tục chi phối, Bắc Bộ không mưa, trời nắng sớm.
Ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, nền nhiệt cao nhất trong ngày mai phổ biến từ 35 cho đến 37 độ.
Còn ở khu vực phía đông, nhiệt độ sẽ là từ 33 cho đến 35 độ.
Cục bộ một số nơi ở khu vực phía Đông Bắc Bộ cũng sẽ xảy ra nắng nóng với mức nhiệt cao 35 36 độ.
Dự báo tình trạng nắng nóng ở Tây Bắc Bộ sẽ duy trì trong nốt ngày mai, từ ngày 22 tháng 4.
Khi có tác động của không khí lạnh rồn xuống.
Mưa rông xảy ra trên diện rộng ở Bắc Bộ, nền nhiệt miền Bắc giảm mạnh.
Vùng núi trời chuyển rét và chuyển lạnh ở khu vực đồng bằng.
Trong đêm nay cả miền Trung trời tạnh giáo, nền nhiệt đêm nay sẽ duy trì ở ngưỡng cao là từ 23 cho đến 26 độ.
Sang ngày mai, Trung Bộ cũng có nắng mạnh từ sớm.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho tới Phú Yên xảy ra nắng nóng diện rộng với mức nhiệt cao 34 ba mươi bảy độ.
Cục bộ một số nơi ở khu vực vùng núi phía Tây như Tương Dương, Hương Khê.
Đông Hà hay là cả Nam Đông có mức nhiệt cao 38 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận, ảnh hưởng của hàn lưu vùng áp thấp phía Tây chưa nhiều.
Vì thế trời nắng nhưng không mạnh và nhiệt độ cao 34 ba mươi năm độ.
Trong đêm nay ở Tây Nguyên và Nam Bộ chỉ còn mưa một vài nơi.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở Tây Nguyên sẽ giao động trong khoảng là từ 20 cho đến 23 độ.
Trong khi ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ duy trì trong khoảng từ 24 cho đến 27 độ.
Ngày mai cả Nam Bộ và Tây Nguyên cũng chung tình trạng nắng sớm.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên sẽ phổ biến từ 33 cho đến 34 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, ngày mai sẽ xảy ra nắng nóng diện rộng với nền nhiệt cao 35 ba mươi bảy độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông vài nơi, gió đông nam cấp 4 và nhiệt độ là 26 ba mươi hai độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, gió đông bắc đến đông cấp 3, cấp 4, nhiệt độ 27 cho đến 36 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo.
Chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.